Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên nắng nóng sẽ tiếp tục lan rộng.
Đến ngày bảy tháng 5, tại các tỉnh thành.
Thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Với mức nhiệt ngày đêm ở mức là 24 ba mươi sáu độ.
Nền nhiệt cao kết hợp với độ ẩm không khí thấp.
Nên người dân cần lưu ý là bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất.
Cũng như đề phòng nguy cơ xảy ra hỏa hoạn cao.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Chịu tác động nhiều hơn của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Tiếp tục duy trì nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày có thể đạt được mức là 33 ba mươi sáu độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi xấp xỉ ngưỡng 39 độ.
Và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Người dân nơi đây nên chủ động tránh các hoạt động ngoài trời.
Vào thời điểm nắng gắt để bảo vệ sức khỏe.
Các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ.
Cũng là nơi chịu tác động mạnh mẽ của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên trong cả 3 ngày tới.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế đều có nắng mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực khá cao.
Đạt ở mức là 24 ba mươi tám độ.
Đặc biệt là tại vùng núi phía Tây.
Sẽ xảy ra nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt.
Khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng là 39 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến khu vực Bình Định và Phú Yên.
Trong 3 ngày tới.
Cũng có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 38 độ.
Có nơi trên 39 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Do nằm xa vùng tác động của áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên cường độ nắng không gây gắt.
Như các tỉnh phía bắc của khu vực này.
Nên nhiệt độ cao nhất phổ biến là 33 ba mươi sáu độ.
Gió trên khu vực Tây Nguyên.
Đang chuyển dần sang hướng Tây đến Tây Nam.
Nên mưa trên khu vực có xu hướng gia tăng dần.
vào lúc chiều tối trong những ngày tới.
Cục bộ có thể xảy ra lốc sét.
Nên bà con cần lưu ý là tìm nơi tránh trú.
Khi có dấu hiệu của những cơn rông mạnh.
Ban ngày thì trời vẫn có nắng.
Nên mức nhiệt sẽ giảm nhẹ.
Ngày đêm ở mức là 21 ba mươi bốn độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió Tây Nam.
Nên cũng xuất hiện mưa rông nhiều hơn vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn ban ngày thì khu vực này vẫn có nắng.
Nên nền nhiệt độ chỉ giảm đôi chút.